Hiện nay, lợi dụng việc người dân dễ dàng mở tài khoản ngân hàng, các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để mua bán trái phép thông tin tài khoản.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp, quyết tâm ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Mới đây, qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phát hiện trên địa bàn huyện Phù Cừ xảy ra tình trạng một số đối tượng dùng nhiều thủ đoạn rụ rỗ các em học sinh.
Mới được cấp thẻ căn cước công dân đăng ký mở tài khoản tại nhiều ngân hàng thương mại, sau đó mua lại.
Tiếp đó các đối tượng bán thông tin của các chủ tài khoản cho các đối tượng khác để thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Như tổ chức đánh bạc trên mạng internet, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng và rửa tiền.
Đơn vị đã tiến hành điều tra xác minh làm rõ bốn đối tượng gồm Nguyễn Thị Huệ, Trần Anh Tuấn, Đặng Việt Khánh và Nguyễn Thị Phương Thảo. Em thấy có người đăng Facebook là họ cần thuê tài khoản, thông tin tài khoản ngân hàng. Nên là em đợt đấy cũng cần tiền nên là em có ý định là sẽ nhờ người thu mua xong rồi em cho họ thuê.
Theo tài liệu thu thập được, các đối tượng trên đã mua bán trái phép thông tin của gần 120 tài khoản ngân hàng.
Do nhiều cá nhân mở từ các ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh Hải Dương và tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can về tội mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân về pháp luật và công nghệ thông tin.
Đã sử dụng rất nhiều các thủ đoạn.
Để dụ dỗ những người có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là các cháu nhỏ mới 15 tuổi.
Mới được cấp căn cước công dân sử dụng thông tin cá nhân để mở tài khoản tại các ngân hàng thương mại.
Sau đó các đối tượng là cung cấp cho các đối tượng thực hiện hành vi như lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đánh bạc, tổ chức đánh bạc, rửa tiền và cho vay lãi nặng qua các app.
Trong thời gian tới, lãnh đạo đơn vị.
Tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ lắm tình hình, phát hiện kịp thời và đấu tranh xử lý nghiêm.
Về các hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Công an tỉnh Hưng Yên khuyến cáo người dân nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tuyệt đối không thực hiện tiếp tay cho kẻ xấu thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán.
Công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
hành vi mua bán thông tin tài khoản ngân hàng có thể bị xử phạt hành chính lên tới một trăm linh triệu đồng